Thưa quý vị, vấn đề sim rác, tình trạng tin nhắn rác hoành hành đã gây ra nhiều bức xúc cho người tiêu dùng.
Và cho đến nay, tổng số thuê bao di động của cả nước đang được duy trì ở mức là 124 triệu thuê bao.
Và theo thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông thì chỉ xong trong 6 tháng của đầu năm nay.
Các cơ quan chức năng của Bộ đã phát hiện hơn 74 triệu cuộc gọi phát sinh từ thuê bao spam call.
Là cuộc gọi rác, tăng 53% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ làm rõ hơn những vấn đề đang được đặt ra.
Trong quá trình xử lý vấn nạn sim giác, tin nhắn rác.
Theo số liệu của Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông, hiện vẫn còn nhiều thuê bao di động trả trước.
Nghi ngờ có thông tin không chính xác.
Cụ thể, Vietnam Mobile còn hơn 11.000 thuê bao.
Viettel khoảng 11 thuê bao.
Mobifone hơn 10 thuê bao.

vnpt vinaphone hơn mười thuê bao
Thông tin đó đến cho mình. Tung lên dư luận.
Về dân cư, thông tin người đang sở hữu hoặc sử dụng hoặc nắm giữ SIM thực tế. Qua cái việc mà đối soát như thế này thì các nhà mạng sẽ có cái liên hệ với cả cái thuê bao mà có cái thông tin thuê bao chưa đúng, chưa được cập nhật để cập nhật lại những cái thông tin của mình, cũng như là thông qua cái việc chăm sóc khách hàng rồi nhắn tin, rồi thông qua phương tiện đại chúng thì cái người sử dụng điện thoại di động có thể là.
Đây là một hình thức rất là tốt để cho người dân tránh phải đi lại nhưng mà có thể vẫn cập nhật được cái thông tin thuê bao của mình.
Vâng thưa quý vị, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông theo đúng chức năng quản lý nhà nước sẽ hỗ trợ cho các doanh nghiệp viễn thông xác thực thông tin thuê bao.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý và giải quyết rứt điểm tình trạng sử dụng sim giác, sim nặc danh để quản lý xã hội minh bạch, bảo vệ quyền lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Cùng với đó thì việc xác thực sẽ được thực hiện trên cơ sở bảo vệ an toàn dữ liệu, không ảnh hưởng tới kinh doanh của các nhà mạng và sự riêng tư của thuê bao.